Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10 với chủ đề Đoàn kết sáng tạo, thi đua xây dựng và bảo vệ Tổ quốc đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Tại đại hội, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có bài phát biểu chỉ đạo, trong đó đề nghị công tác khen thưởng phải phù hợp với thành tích và kết quả đạt được.
Thi đua là để đào tạo, rèn luyện và tránh hình thức.
Dự đại hội còn có các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Nguyên Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Cùng với nhiều đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, lãnh đạo các bộ ban ngành, đoàn thể trung ương và các địa phương về dự đại hội.
Điểm lại những thành tiệu quan trọng, toàn diện mà toàn Đảng, toàn dân, toàn quân đã nỗ lực phấn đấu, đạt được trong thời gian qua, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ, tiềm lực, vị thế và uy tín quốc tế như ngày nay.
Những thành tích đạt được trên tất cả các lĩnh vực phát triển kinh tế xã hội của đất nước trong 5 năm qua có sự đóng góp tích cực của các phong trào thi đua yêu nước.
Qua thực tiễn các phong trào thi đua đã xuất hiện ngày càng nhiều gương người tốt việc tốt, gương điển hình tiên tiến trên mọi lĩnh vực và khắp mọi miền của Tổ quốc.

Cụ thể gắn với việc thực hiện nhiệm vụ chính trị, phát triển kinh tế xã hội của từng bộ, ban, ngành, từng địa phương, cơ quan đơn vị và phải được tiến hành thường xuyên, liên tục. Cùng với phong trào thi đua thường xuyên, cần phát động các phong trào thi đua theo đợt, theo chuyên đề, tiếp tục đổi mới toàn diện, phát huy tinh thần sáng tạo trong tổ chức phong trào thi đua sao cho thật bổ ích.

Các phong trào thi đua cần có nội dung tiêu chí cụ thể, rõ ràng để dễ thực hiện, dễ kiểm tra giám sát, huy động được sự tham gia đông đảo và sự hưởng ứng tích cực của quần chúng nhân dân.
Cùng với đó, cần nâng cao chất lượng công tác khen thưởng, tạo chuyển biến mạnh mẽ và thực chất, bảo đảm khen thưởng chính xác, kịp thời, công khai, minh bạch, có tác dụng giáo dục, nêu gương.
Quan tâm và cụ thể hóa bằng các quy định về việc khen thưởng qua việc phát hiện các điển hình, nhân tố mới, khen thưởng những người trực tiếp lao động sản xuất, khen thưởng đột xuất, khen thưởng theo chuyên đề, tăng cường phát hiện các điển hình tiên tiến để động viên, khen thưởng kịp thời, khen thưởng phải phù hợp với thành tích và kết quả đạt được.
Thi đua là để đào tạo, rèn luyện.
Và xây dựng con người mới, tôi nhắc lại là tránh hình thức.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đề nghị, sau đại hội, hơn 2.000 đại biểu là điển hình tiên tiến, anh hùng, chiến sĩ thi đua, tiếp tục phát huy năng lực, trí tuệ, tích cực tham gia và làm nòng cốt các phong trào thi đua yêu nước tại cơ quan, địa phương, đơn vị, để những cách làm hay, những kinh nghiệm tốt nhanh chóng được lan tỏa sâu rộng đến cộng đồng xã hội.
Gặp mặt đại diện các hiệp hội doanh nghiệp nước ngoài thuộc Liên minh Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ.
Chính phủ sẵn sàng lắng nghe mọi khó khăn vướng mắc của các doanh nghiệp, đồng thời khẳng định Việt Nam vẫn đang phát triển ổn định. Chính phủ Việt Nam luôn quan tâm, hỗ trợ cho các doanh nghiệp nước ngoài làm ăn thành công tại Việt Nam.
Thủ tướng nêu rõ, suốt 23 năm qua, diễn đàn VBF đã luôn đồng hành cùng chính phủ, các cấp, các ngành và cộng đồng doanh nghiệp, đưa ra nhiều khuyến nghị.
Sáng kiến hữu ích nhằm cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh. Tại buổi gặp mặt, đại diện các hiệp hội doanh nghiệp nước ngoài tại Việt Nam đánh giá cao chính phủ Việt Nam đã kiểm soát thành công dịch COVID-19, góp phần thực hiện thành công mục tiêu kép, đánh giá cao môi trường đầu tư kinh doanh của Việt Nam.
Sự thành công của Việt Nam trong khống chế dịch bệnh đã tạo nên sự thành công cho Việt Nam trong việc trở thành điểm đến thu hút đầu tư công nghệ cao. Tin tưởng Đại hội lần thứ 13 của Đảng sắp tới sẽ thúc đẩy chính phủ cải thiện mạnh mẽ hơn.
Tổ chức Tài chính Quốc tế IFC khẳng định cam kết hỗ trợ chính phủ Việt Nam, VBF cải thiện môi trường đầu tư, nghiên cứu đưa ra các ý tưởng hỗ trợ tiến trình này.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp đại sứ trưởng phái đoàn Liên hiệp châu Âu EU tại Việt Nam Giorgio Aliberti nhân kỷ niệm 30 năm quan hệ Việt Nam EU.
Thủ tướng nêu rõ, EU là một đối tác hàng đầu của Việt Nam trên các lĩnh vực, quan hệ với EU mang tính chiến lược và có vị trí quan trọng trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Thủ tướng nêu rõ, sau khi EVFTA có hiệu lực, hai bên đã tích cực triển khai nhiều công việc, nhưng đáng chú ý nhất là hiệp định này đã đem lại hiệu quả tức thì cho cả hai bên.
Là Chủ tịch ASEAN 2020, Việt Nam rất mừng khi thiết lập quan hệ đối tác chiến lược ASEAN EU.
Tin tưởng hai bên sẽ có nhiều hợp tác hiệu quả thời gian tới.
Đánh giá cao EU tiếp tục thể hiện tiếng nói tích cực ủng hộ tinh thần thượng tôn pháp luật quốc tế và Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm.
UNCLOS 1982 tại Biển Đông.
Thủ tướng cảm ơn EU đã hỗ trợ Việt Nam đảm nhiệm thành công năm Chủ tịch ASEAN 2020 và tiếp tục hỗ trợ Việt Nam hoàn thành nhiệm kỳ Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn.
Tiếp đại sứ New Zealand Wendy Matthew đến chào từ biệt, kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng Đại sứ Wendy Matthew đã hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Thủ tướng đánh giá cao những đóng góp tích cực của cá nhân.
Bà đại sứ cũng như của đại sứ quán trong việc tăng cường và thúc đẩy quan hệ Việt Nam New Zealand.
Thủ tướng mong muốn bà đại sứ tiếp tục đóng góp cho sự phát triển quan hệ của hai nước.
Cũng như hy vọng sẽ có bước phát triển hơn nữa trong thời gian tới.
Chiều nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, phiên họp thứ 51 Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đã chính thức bế mạc sau 2 ngày làm việc trên tinh thần dân chủ, công khai và nghiêm túc.
Tại phiên họp thứ 51, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến đối với một số nội dung quan trọng như chuẩn bị bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
và bầu cử đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi sáu
Thông qua dự thảo nghị quyết về mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay đến ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Cho ý kiến bước đầu về việc chuẩn bị kỳ họp thứ 11 của Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh đây là phiên họp thường kỳ cuối cùng khép lại năm công tác 2020 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trong năm qua, với sự chủ động, đoàn kết, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã hoàn thành tốt các kế hoạch công tác.
Giúp Quốc hội thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ lập pháp, giám sát, quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước và hoạt động đối ngoại.
Bước sang năm 2021, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ tiếp tục phát huy tinh thần.
Đoàn kết, không ngừng đổi mới trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo để hoàn thành khối lượng lớn công việc đề ra.
Thưa quý vị, hôm nay mùng 10 tháng 12, Bộ Tư lệnh Quân khu 7 đã tổ chức đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất.
Và kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Quân khu 7, mùng 10 tháng 12 năm 1945, mùng 10 tháng 12 năm 2020. 75.
Năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng vũ trang quân khu 7 luôn không ngừng giữ vững và phát huy phẩm chất cao quý bộ đội Cụ Hồ.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Trần Đơn cho biết.
Quân ủy Trung ương Bộ Quốc phòng đánh giá cao và tin tưởng lực lượng vũ trang quân khu 7 sẽ phát huy cao độ chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Và truyền thống trung thành vô hạn, chủ động sáng tạo, tự lực tự cường, đoàn kết quyết thắng, vượt qua mọi khó khăn, thách thức.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao trong mọi tình huống.
Tiếp nhận chỉ đạo, Thiếu tướng Nguyễn Trường Thắng, Tư lệnh Quân khu 7 khẳng định giữ gìn môi trường hòa bình, giữ vững ổn định chính trị.
Góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu kinh tế xã hội trên địa bàn là mệnh lệnh, là trách nhiệm của mỗi cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang quân khu 7.
Cũng trong dịp kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống, Quân khu 7 đã tổ chức nhiều hoạt động về nguồn, đền ơn đáp nghĩa, triển lãm, thi đua tìm hiểu truyền thống quân khu.
Ngày hôm nay mùng 10 tháng 12, Diễn đàn Đông Á lần thứ 18 do Việt Nam và Trung Quốc đồng chủ trì tổ chức với chủ đề.
Tăng cường hợp tác ASEAN Cộng 3 nhằm nâng cao năng lực tự cường kinh tế và tài chính trước các thách thức đang nổi lên đã được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Phát biểu tại diễn đàn, các quan chức cao cấp và chuyên gia hàng đầu của các nước ASEAN Cộng 3 nêu nhiều đề xuất hợp tác thiết thực như.
Lập trung tâm hợp tác tài chính khu vực nhằm hỗ trợ các nước ASEAN nâng cao năng lực trong lĩnh vực tài chính.
Tạo thuận lợi đi lại của người dân và doanh nghiệp thông qua triển khai lối đi nhanh, hỗ trợ các doanh nghiệp, nhất là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Khắc phục hậu quả của dịch bệnh và phục hồi sản xuất kinh doanh thông qua các gói hỗ trợ tài chính, đầu tư phát triển hạ tầng chất lượng cao.
Thúc đẩy thanh toán bằng đồng nội tệ trong các hoạt động thương mại, đầu tư và giao dịch tài chính giữa các nước ASEAN cộng ba.
Các đại biểu nhất trí tiếp tục đẩy mạnh các nỗ lực liên kết kinh tế khu vực, bảo đảm duy trì kết nối chuỗi cung ứng, triển khai hiệu quả các FTA cộng 1 giữa ASEAN và Trung Quốc.
Nhật Bản và Hàn Quốc và thúc đẩy hiệp định RCEP sớm có hiệu lực và đi vào triển khai đầy đủ.
Kết quả trao đổi tại Diễn đàn Đông Á lần thứ 18 sẽ được trình lên các quan chức cao cấp ASEAN cộng 3.
Làm cơ sở đóng góp triển khai và các cam kết của lãnh đạo các nước ASEAN cộng 3 về nâng cao năng lực tự cường kinh tế và tài chính trước các thách thức đang nổi lên.
Do thiếu hụt lực lượng lao động xếp dỡ hàng hóa bởi yêu cầu gắt gao trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Chính quyền thành phố Bằng Tường, tỉnh Quảng Tây Trung Quốc vừa mới ra thông báo vào chiều nay về việc kéo dài thời gian thông quan.
Tại một số cửa khẩu cặp chợ biên giới giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Thời gian kéo dài thông quan bắt đầu thực hiện từ ngày 2 đến ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Các cửa khẩu đều thông quan từ 8 giờ đến 20 giờ, trong đó cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị Quan phía Việt Nam.
Lối thông quan hàng hóa chuyên dụng Pò Trài phía Việt Nam là cửa khẩu Tân Thanh.
Cặp chợ Lũng Vài, phía Việt Nam gọi là cửa khẩu Cốc Nam, có thời gian thông quan cả ngày bao gồm cả cuối tuần và ngày lễ.
Còn cặp chợ Kéo Ái phía Việt Nam là cửa khẩu Phụ Na Hình, có thời gian thông quan không bao gồm ngày cuối tuần.
Và ngày lễ, hiện một số loại trái cây xuất khẩu của Việt Nam như thanh long, dưa hấu.
Chuẩn bị bước vào cao điểm thu hoạch và xuất khẩu phục vụ nhu cầu các dịp lễ lớn của thị trường Trung Quốc.
Như Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán.
Với tốc độ thông quan chưa được cải thiện và hạn chế về kho bãi tại khu vực nêu trên.
Bộ Công Thương khuyến cáo các doanh nghiệp xuất khẩu, các địa phương có vùng trồng nông sản.
Tiếp tục theo dõi sát sao tình hình xuất khẩu tại các cửa khẩu biên giới Việt Trung.
Từ đó chủ động điều tiết lượng hàng qua biên giới, xây dựng kế hoạch phù hợp, tránh để xảy ra tình trạng ùn ứ hàng hóa.
Ngày hôm nay mùng 10 tháng 12, Cổng thông tin hướng dẫn xuất nhập khẩu hàng hóa đã chính thức được ra mắt.
Sự kiện do Cục Xúc tiến Thương mại và Trung tâm Thương mại Quốc tế tổ chức với sự tài trợ của chính phủ Đan Mạch.
Với hai giao diện tiếng Anh và tiếng Việt, cổng thông tin hướng dẫn xuất nhập khẩu hàng hóa.
Info vietjet vn là công cụ thân thiện.
Dễ sử dụng, dễ tra cứu, hỗ trợ doanh nghiệp và tổ chức có thể tìm kiếm thông tin chính xác.
Cập nhật các thủ tục xuất nhập khẩu mà doanh nghiệp phải thực hiện trong quá trình xuất và nhập khẩu sản phẩm.
Đặc biệt, cổng thông tin có hướng dẫn và liệt kê chi tiết các tài liệu liên quan như chứng chỉ.
Giấy phép, giấy chứng nhận, văn bản pháp lý mà doanh nghiệp cần phải có trong bộ chứng từ.
Các thông tin như thời gian, chi phí để xuất khẩu hoặc nhập khẩu hàng hóa.
Đến nay, cổng đã có thông tin về 39 nhóm sản phẩm.
Chiếm tỷ trọng lớn nhất trong hoạt động thương mại quốc tế của Việt Nam.
Thưa quý vị, những năm qua, chính phủ Áo luôn có nhiều chính sách hướng tới châu Á.
Đây là cơ hội tốt để các doanh nghiệp Việt Nam và Áo thúc đẩy hoạt động thương mại.
Nắm rõ nhu cầu này, Hội nghị giao thương trực tuyến xúc tiến thương mại và hợp tác doanh nghiệp Việt Nam Áo.
Đã vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Áo là thị trường trong khối Liên minh châu Âu EU với nền kinh tế phát triển ổn định.
Nhiều năm qua, Việt Nam liên tục xuất khẩu sang Áo nhiều mặt hàng thực phẩm, dệt may, da giày, đồ gỗ.
Kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam sang Áo trong tháng 10 năm 2020 đạt 271,64 triệu đô la.
Tăng 12,32% so với tháng trước đó, nâng tổng kim ngạch 10 tháng lên gần 2,5 tỷ đô la.
Từ hội nghị giao thương trực tuyến, các bên đã cùng nhau trao đổi thảo luận với nhu cầu thị trường của hai nước.
Từ đó xây dựng những chính sách bền vững, hỗ trợ doanh nghiệp duy trì hợp tác kinh doanh.
Đẩy mạnh giao thương, mở rộng thị trường xuất khẩu trong thời gian tới.
Với mong muốn cập nhật cho cộng đồng doanh nghiệp thông tin về chính sách và thị trường các nước trong khu vực.
Từ đó hỗ trợ doanh nghiệp mở rộng thị trường, xuất khẩu các mặt hàng có thế mạnh của Việt Nam.
Sáng nay mùng 10 tháng 12, Diễn đàn Hợp tác Thương mại với các đối tác khu vực Á-Âu đã được tổ chức tại Hà Nội.
Các bên đã trao đổi đánh giá những diễn biến bất ổn của thương mại toàn cầu và ảnh hưởng từ đại dịch COVID-19.
Song vẫn bảo đảm quan hệ thương mại giữa Việt Nam và các nước khu vực Á Âu ngày càng phát triển.
Trong 10 tháng năm 2020, tổng kim ngạch hai chiều của Việt Nam đạt 10,34 tỷ đô la.
Trong đó xuất khẩu đạt 7,18 tỷ đô la, tăng 17,9.
Nhập khẩu đạt 3,16 tỷ đô la, tăng 22,3% so với cùng kỳ năm 2019.
Kết quả trên đã chứng minh các doanh nghiệp Việt Nam đứng trước rất nhiều cơ hội xuất khẩu hàng hóa.
Việc tận dụng hiệp định FTA với Liên minh Kinh tế Á Âu và Liên minh châu Âu.
Sẽ là động lực thúc đẩy mạnh mẽ hợp tác thương mại, công nghiệp và đầu tư giữa các bên.
Trong thời gian tới, Bộ Công Thương sẽ tiếp tục thiết lập các khung khổ pháp lý.
Nhằm thuận lợi hóa thương mại, đầu tư và xúc tiến cho cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thu phí sử dụng công trình kết cấu hạ tầng.
Công trình dịch vụ tiện ích công cộng trong khu vực cửa khẩu cảng biển trên địa bàn.
Tại kỳ họp 23, Hội đồng Nhân dân tp Hcm khóa 9 đã thông qua tờ trình của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về ban hành mức thu phí sử dụng công trình kết cấu hạ tầng, công trình dịch vụ, tiện ích công cộng khu vực cảng biển.
Cụ thể hàng tạm nhập tái xuất, hàng gửi kho ngoại quan, hàng quá cảnh.
Hàng chuyển khẩu có mức phí cao nhất là 4,4 triệu đồng trên một container.
Đối với hàng xuất khẩu, nhập khẩu, mở tờ khai ngoài tp hcm.
Mức phí cao nhất là 1 triệu đồng trên một container.
Đối với hàng mở tờ khai tại tp hcm, mức phí từ 250.000 đồng đến 500.000 đồng trên một container.
Đề án cũng ban hành các mức phí cụ thể đối với hàng lỏng, hàng rời, không đóng trong container.
Việc thu phí sẽ thông qua hệ thống điện tử, không thu tiền mặt.
Mục đích chính của đề án này là tạo nguồn thu cho ngân sách thành phố.
Để hỗ trợ đầu tư, nâng cấp hạ tầng giao thông, kết nối cảng biển trên địa bàn.
Chuyển sang các thông tin quan trọng khác.
Thưa quý vị, chiều nay mùng 10 tháng 12, phiên tòa xét xử vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội, CDC Hà Nội.
Tiếp tục với phần xét hỏi, các bị cáo đã thừa nhận hành vi sai phạm như cáo trạng truy tố.
Nhiều bị cáo nguyên là cán bộ nhân viên của CDC Hà Nội khai đã thực hiện hành vi vi phạm.
Do chịu sức ép về thời gian, do tình hình dịch bệnh COVID-19 có nhiều diễn biến nóng, nhu cầu xét nghiệm tăng cao.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 với động cơ vụ lợi, từ đầu tháng 2 năm 2000.
Bị cáo Nguyễn Nhật Cảm, nguyên giám đốc CDC Hà Nội đã câu kết với các bị cáo khác nâng giá mua.
Các máy thiết bị y tế cho CDC Hà Nội, hợp thức hóa toàn bộ quy trình chỉ định thầu thông thường.
Để công ty MST trúng thầu theo đúng giá thỏa thuận từ trước, gây hậu quả thiệt hại cho nhà nước hơn 5,4 tỷ đồng.
Chiều ngày 10 tháng 12, bị cáo Cảm thừa nhận việc chỉ định thầu.
Và thực hiện quy trình đấu thầu không đúng luật.
Bị cáo cho rằng nếu làm theo quy định thì phải mất một khoảng thời gian khá lâu.
Tuy nhiên, vào thời điểm dịch bệnh COVID-19 có diễn biến phức tạp.
CDC Hà Nội đã buộc phải có thiết bị xét nghiệm sớm theo yêu cầu của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Do đó, bị cáo khai rằng đã buộc phải làm theo sai quy định để đúng tiến độ yêu cầu.
Bị cáo cũng thừa nhận đã không báo cáo cơ quan chủ quản và bị cáo chịu trách nhiệm về những sai phạm này.
Hôm nay, Tòa án Quân sự Trung ương bắt đầu xét xử phúc thẩm đối với bị cáo Đinh Ngọc Hệ và đồng phạm.
Bị tòa án cấp sơ thẩm xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Nguyễn Văn Hiến bị xét xử về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Bùi Như Thiềm bị xét xử về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Các sai phạm trong vụ án liên quan đến 3 khu đất tại đường Tôn Đức Thắng, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi xét xử sơ thẩm, có kháng cáo của 7 bị cáo và 7 người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đến vụ án.
Đối với bản án hình sự sơ thẩm của Tòa án Quân sự Quân chủng Hải quân.
Trong đó, bị cáo Đinh Ngọc Hệ kháng cáo kêu oan.
Ba bị cáo là cựu cán bộ thuộc Bộ Quốc phòng là Bùi Như Thiềm, Bùi Văn Nga, Đoàn Mạnh Thảo.
Đều được xin giảm nhẹ hình phạt hoặc hưởng án treo.
Tại phiên tòa sơ thẩm, hội đồng xét xử đã quyết định xử phạt nhiều bị cáo.
Trong đó bị cáo Đinh Ngọc Hệ bị tuyên 30 năm tù, bị cáo Bùi Như Thiềm 9 năm tù, bị cáo Nguyễn Văn Hiến 4 năm tù.
Ngoài ra, hội đồng xét xử đã quyết định tịch thu sung vào ngân sách nhà nước số tiền.
Chuyển mục đích sử dụng ba khu đất là gần 940 tỷ đồng.
Tịch thu xung vào ngân sách nhà nước số tiền do phạm tội mà có là hơn 15,7 tỷ đồng.
Thưa quý vị, gửi tiền vào cái gọi là ngân hàng eTopBank với hy vọng nhận lãi tới 600% một năm.
Tuy nhiên, theo khảo sát, hiện ngân hàng tự.
Xưng này đã biến mất, hàng nghìn người đầu tư vào có nguy cơ mất trắng.
Và đáng chú ý, tổ chức này hiện hoàn toàn không có giấy phép hoạt động trên lãnh thổ Việt Nam.
Gắn mác ngân hàng để thu hút đầu tư với lãi suất rất cao, lên đến 600% một năm.
Hàng nghìn người bị lừa tham gia dưới hình thức dùng tiền thật mua tiền ảo.
Có dấu hiệu hoạt động theo mô hình lừa đảo đa cấp biến tướng.
Theo con số thống kê chưa đầy đủ, ước tính hiện có khoảng.
1.500.
Người là nạn nhân của đường dây ngân hàng tự xưng Itobank.
Đa số là đi vay để tham gia.
Người ít thì vài chục triệu, người nhiều lên đến hàng tỷ đồng.
Hiện website của dự án Etobank đã đóng, ngân hàng dừng hoạt động.
Những người tự xưng đứng đầu dự án cũng biệt tăm.
Lãi suất cao chưa thấy, nhưng nguy cơ mất gốc đã hiển hiện. Ngay cả cái điểm đầu tiên là khi mà họ hứa hẹn một cái lãi suất mà đến hàng chục phần trăm một tháng như thế, có nghĩa rằng nếu mà chúng ta nhân trên.
Lãi suất cao bất thường để tránh mắc vào các đường dây lừa đảo. Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần tin trong nước ngày hôm nay. Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những tin tức quốc tế có trong bản tin GMT +7 cùng với phần trình bày của biên tập viên Thanh Huyền. Xin mời chị Thanh Huyền ạ. Vâng, xin cảm ơn chị Anh Thư. Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin GMT +7.
Những thông tin quốc tế đáng chú ý sẽ có ngay sau đây.
EU công bố kế hoạch khẩn cấp nếu không đạt thỏa thuận với Anh.
Tâm lý lo lắng và hoài nghi phía sau cuộc đua vaccine COVID-19.
Số người di cư và tị nạn trên thế giới vượt quá mốc 80 triệu.
Thưa quý vị, hôm nay Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen tuyên bố.
Đã đề ra các biện pháp ứng phó khẩn cấp trong trường hợp Liên minh châu Âu EU và Anh.
Không đạt được thỏa thuận thương mại hậu Brexit vào ngày 31 tháng 12 tới.
Phát biểu trước báo giới, Chủ tịch EC Ursula von der Leyen cho biết các biện pháp khẩn cấp sẽ.
Bảo đảm hoạt động đi lại hàng không và đường bộ giữa Anh và EU được thông suốt trong 6 tháng.
Tới, duy trì quyền đánh bắt cá đến cuối năm sau khi Anh và EU cho phép các tàu vào lãnh hải của.
Nhau. Dự kiến, các biện pháp trên sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 và chỉ hết hiệu lực.
Khi hai bên đạt được thỏa thuận hoặc sau một khoảng thời gian nhất định.
Cùng ngày, Ngoại trưởng Anh Dominic Raab khẳng định các cuộc đàm phán thương mại với EU sẽ không.
Thể hoàn tất vào cuối tuần này nếu như EU không có lập trường linh hoạt và thực tế trong các lĩnh vực quan.
Trọng. Hunter Biden, con trai của Tổng thống đắc cử Mỹ Joe Biden cho biết đang bị điều tra các vấn.
Đề về thuế. Trước đó, ông Hunter thường xuyên bị phía Đảng Cộng hòa công kích trong suốt quá trình.
Vận động tranh cử Tổng thống Mỹ vừa qua.
Theo ông Hunter Biden, văn.
Phòng trưởng lý của bang Delaware đã thông báo việc ông bị điều tra về thuế. Ông Hunter khẳng.
Định rất coi trọng vấn đề này, tin tưởng việc đánh giá chuyên nghiệp và khách quan sẽ chứng minh ông.
Đã giải quyết các vấn đề pháp lý một cách hợp pháp và thỏa đáng. Trong khi đó, truyền thông Mỹ đưa.
Tin, các nhà điều tra Mỹ đang xem xét nhiều vấn đề về tài chính, gồm việc liệu ông Hunter và cộng sự.
Có vi phạm luật thuế và rửa tiền trong hoạt động kinh doanh ở nước ngoài hay không.
Trước đó, trong chiến dịch vận động tranh cử vừa qua, Tổng thống Donald Trump đã cáo buộc ông.
Biden đã môi giới một cuộc gặp giữa giám đốc điều hành công ty khí đốt Ukraine với ông Joe Biden.
Tuy nhiên, theo Reuters, cuộc điều tra của văn phòng trưởng lý bang Delaware không liên quan đến cáo buộc này.
Giới chức y tế Hàn Quốc đang lo ngại làn sóng dịch bệnh COVID-19 thứ ba đang hình thành.
Tại nước này khi số ca nhiễm mới ghi nhận đã lên tới con số gần 700 ca trong 2 ngày qua.
Theo kế hoạch, Hàn Quốc sẽ thiết lập các trung tâm kiểm soát dịch bệnh tạm thời ở khu vực thủ đô.
Theo đánh giá của giới chức y tế nước này.
Làn sóng dịch bệnh hiện nay ở Hàn Quốc dài hơn và quy mô lan rộng hơn so với tháng 1 năm ngoái.
Hiện chính quyền địa phương đang nỗ lực thu xếp giường bệnh cho bệnh nhân COVID-19.
Để ứng phó tạm thời, chính quyền tỉnh Gyeonggi cho biết đã phải thiết lập hệ thống chăm sóc tại nhà.
Trong đó các bác sĩ thường gọi điện thoại để kiểm tra tình trạng sức khỏe của bệnh nhân.
Dự báo đến sáng ngày 11 tháng 12, Hàn Quốc sẽ có thêm hơn 600 ca nhiễm mới.
Nam giới mắc COVID-19 có nguy cơ phải điều trị tích cực cao gấp 3 lần so với nữ giới.
Và có nguy cơ tử vong cao hơn đáng kể.
Đây là kết luận của các nhà nghiên cứu thuộc Đại học London của Anh và Đại học Cape Town của Nam Phi công bố.
Cụ thể, các nhà nghiên cứu đã phân tích hơn 3 triệu trường hợp nhiễm virus SARS-CoV-2 tại 46 quốc gia và 44 bang ở Mỹ.
Trong thời gian từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 1 tháng 6 năm 2020.
Kết quả cho thấy mặc dù nguy cơ lây nhiễm virus ở nam giới và nữ giới như nhau.
Song nguy cơ tử vong ở nam giới cao hơn 39% so với nữ giới.
Theo các nhà nghiên cứu, nguyên nhân được cho là do sự khác biệt.
Về mặt sinh học giữa hai giới.
Ngoài ra, nữ giới thường sản sinh protein tự nhiên chống lại các tác nhân ngoại lai như virus, vi khuẩn.
Ký sinh trùng và tế bào ung thư nhiều hơn nam giới, trong khi hormone nam lại gây suy giảm hệ miễn dịch.
Thưa quý vị.
Chính phủ các nước trên thế giới đang đẩy nhanh tiến trình phê duyệt vaccine COVID-19 để kiềm chế sự lây lan dịch bệnh.
Tuy nhiên, sự lo lắng của công chúng về tính an toàn và hiệu quả của các loại vaccine đã gây cản trở đối với những nỗ lực đó.
Một khảo sát của trường đại học Hamburg của Đức được tiến hành tại 7 quốc gia châu Âu cho thấy.
số người do dự hoặc không muốn tiêm vắc xin covid mười chín trong tháng mười một lên đến bốn mươi còn cuộc thăm dò của cơ quan nghiên cứu thị trường ipsos cho biết
Còn cuộc thăm dò của cơ quan nghiên cứu thị trường IPSOS cho biết.
Gần 1 phần 3 số người Nhật Bản và gần một nửa số người Pháp được hỏi cho biết họ sẽ không tiêm vaccine COVID.
Một trong những yếu tố lớn nhất dẫn đến nỗi sợ hãi tiêm vaccine chủng ngừa là tốc độ sản xuất và phê chuẩn vaccine quá nhanh.
Trong bối cảnh số ca mắc COVID-19 gia tăng, chính phủ các nước phương Tây đang phải chịu sức ép lớn về việc đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Từ lúc dịch bệnh bắt đầu xảy ra, Pfizer và BioNTech đã duy trì cam kết tuân thủ chặt chẽ quy trình khoa học và các quy định nghiêm ngặt.
Chúng tôi tin rằng điều này sẽ giúp thúc đẩy niềm tin của công chúng vào tính an toàn, hiệu quả và chất lượng của vaccine COVID-19.
Các nhà khoa học cho biết phản ứng phụ mà vaccine COVID-19 gây ra sẽ khác nhau tùy vào mức độ nghiêm trọng của nhiễm trùng.
Ở Mỹ hoặc châu Âu, những nơi có số ca mắc tăng vọt, khả năng nhiễm virus SARS-CoV-2 và nguy cơ bệnh tình chuyển biến nặng có thể cao hơn nhiều so với việc bị mắc phản ứng phụ nghiêm trọng do tiêm vaccine.
Tại nhiều khu vực ở châu Á, những nơi có số ca mắc COVID-19 tương đối thấp, nhiều chuyên gia đang phản đối việc triển khai tiêm chủng vaccine trên diện rộng một cách nhanh chóng vì cho rằng nguy cơ xảy ra tác dụng phụ còn cao hơn khả năng nhiễm virus.
Nếu chúng ta sản xuất các loại vaccine phòng chống COVID-19 quá nhanh và có quá nhiều tác dụng phụ, thì điều này sẽ ảnh hưởng đến niềm tin đối với các loại vaccine khác.
Tôi sẽ chờ đến khi hồ sơ nghiên cứu các dữ liệu về vaccine trở nên rõ ràng hơn mới quyết định có nên tiêm vaccine hay không.
Theo khảo sát của công ty quảng cáo Dentsu Inc. Nhật Bản, trong tháng 11, chỉ có 7% số người được hỏi cho biết họ có kế hoạch tiêm vaccine COVID-19 ngay lập tức, trong khi gần 80% nói rằng họ sẽ chờ đợi và xem xét.
Tại Hàn Quốc, quốc gia từng được đánh giá cao vì kiểm soát thành công dịch bệnh COVID-19, các quan chức nước này cho biết họ sẽ không vội vã mua vaccine.
Mỹ và ít nhất 14 quốc gia châu Âu, trong đó có Anh, Italia, Tây Ban Nha và Đức, đang phát triển các chiến lược truyền thông để thúc đẩy niềm tin của công chúng vào vaccine COVID-19.
Nhật Bản hôm 2 tháng 12 đã thông qua dự luật khuyến khích công dân nước này tiêm chủng vaccine sớm, trong đó có kế hoạch tiêm chủng miễn phí và bù lỗ cho các nhà sản xuất nếu xảy ra tác dụng phụ làm suy nhược cơ thể.
Tâm lý lo ngại trong tiêm phòng có thể cản trở những tác dụng tiềm năng của vaccine vì chúng cần được chủng ngừa rộng rãi. Mặc dù số người phản đối vaccine chiếm tỷ lệ rất nhỏ trong dân số, nhưng họ có thể tạo ra rào cản trong việc tiêm chủng vaccine mở rộng khi khơi dậy sự sợ hãi của những người khác.
Mặc dù các nhà sản xuất dược phẩm và nhiều nhà khoa học khẳng định nhiều nghiên cứu chuyên sâu cho thấy vaccine này là an toàn, nhưng một số chuyên gia vẫn tranh cãi về kết quả nghiên cứu.
Tâm lý hoài nghi của người Pháp về hiệu quả của các loại vaccine một phần bắt nguồn từ chiến dịch tiêm chủng nhằm chống lại đại dịch cúm lợn năm 2009. Có nhiều cáo buộc cho rằng chính phủ và Tổ chức Y tế Thế giới đang đẩy nhanh quá trình phát triển vaccine để mang lại lợi ích cho các nhà sản xuất thuốc, dẫn đến sự mất lòng tin sâu sắc vào quy trình sản xuất vaccine.
Người dân sẽ hình thành tâm lý sẵn sàng đón nhận vaccine COVID-19 nếu tỷ lệ lây nhiễm COVID-19 tiếp tục gia tăng và các thông tin về vaccine được công bố nhiều hơn.
Các chuyên gia hy vọng các đợt tiêm chủng sớm sẽ tạo ra được một hồ sơ tích cực để thuyết phục những người mang tâm lý hoài nghi trước khi vaccine COVID-19 được tăng cường sản xuất vào năm 2021. Chuyển sang các thông tin khác.
Nguyên mẫu tên lửa tàu vũ trụ Starship của tập đoàn SpaceX đã phát nổ khi đang tìm cách hạ cánh. Sự cố này xảy ra chỉ vài phút sau khi tên lửa được phóng thử tại cơ sở của SpaceX ở bang Texas của Mỹ.
Tên lửa bị nổ là nguyên mẫu tàu Starship SN8 của hãng hàng không vũ trụ tư nhân Mỹ SpaceX, cao 16 tầng nhằm đưa con người và 100 tấn hàng hóa tới mặt trăng sao Hỏa.
Tên lửa dự kiến được phóng lên ở độ cao 12,5 km. SpaceX cho biết áp suất trong bình nhiên liệu dự trữ quá thấp khi hạ cánh, dẫn tới vận tốc hạ cánh quá cao và phát nổ. Dù vậy, công ty vẫn thu thập được thông tin cần thiết từ vụ thử.
Bất chấp những lời kêu gọi ngừng bắn và đại dịch COVID-19, tình trạng bạo lực và ngược đãi đã khiến số người buộc phải di cư trong năm 2020 lên mức 80 triệu người.
Việc tình trạng di cư bắt buộc tăng gấp đôi trong thập kỷ qua cho thấy cộng đồng quốc tế đang thất bại trong việc bảo vệ hòa bình.
theo cao ủy liên hợp quốc về người tị nạn ông filippo randi cuối năm ngoái khoảng bảy mươi chín năm triệu người trên thế giới phải di cư

Trong đó có gần 30 triệu người là người tị nạn.
Người tị nạn khó tiếp cận được các khu vực cư trú an toàn do các biện pháp hạn chế sự lây lan COVID-19.
Chẳng hạn như vào đỉnh điểm của làn sóng lây nhiễm COVID-19 đầu tiên vào tháng 4 vừa qua, 168 quốc gia đã đóng cửa hoàn toàn hoặc một phần biên giới.
Trong đó 90 quốc gia không dành ngoại lệ cho những người xin tị nạn.
Mặc dù vậy, trong nửa đầu năm nay, số đơn xin tị nạn mới đã giảm 1 phần 3 so với cùng kỳ năm ngoái.
Số người tị nạn dễ bị tổn thương được tái định cư ở các nước thứ ba đã giảm một nửa, chỉ còn 17.400 người trong 6 tháng đầu năm.